Phiên họp thứ 28 Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14 đã chính thức khai mạc.
Phát biểu tại phiên khai mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết, phiên họp lần này diễn ra trong vòng 3 ngày.
Sẽ bàn thảo nhiều nội dung quan trọng để chuẩn bị cho kỳ họp thứ 6, dự kiến khai mạc vào ngày 22 tháng 10 tới đây.
Đánh giá kết quả thực hiện kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước năm 2018, quyết định kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán ngân sách nhà nước và phương án phân bổ ngân sách trung ương năm 2000.
Xem xét kết quả giữa kỳ các kế hoạch 5 năm 2016-2020 về phát triển kinh tế xã hội, cơ cấu lại nền kinh tế, các chương trình mục tiêu quốc gia.
Chương trình đầu tư công trung hạn, chương trình tài chính quốc gia, kết quả 3 năm thực hiện các chính sách hỗ trợ phát triển kinh tế xã hội vùng dân tộc thiểu số và miền núi. Thứ ba, về việc xem xét phê chuẩn Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP cùng các văn kiện có liên quan. Thứ tư, kết quả thực hiện nghị quyết của Quốc hội về thực hiện thí điểm cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam và việc ban hành nghị quyết của Quốc hội về việc tiếp tục thực hiện thí điểm này. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đề nghị đây.
chương trình đầu tư công trung hạn chương trình tài chính quốc gia

thứ bốn kết quả thực hiện nghị quyết của quốc hội về thực hiện thí điểm cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài nhập cảnh việt nam

Trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, góp phần củng cố phát triển quan hệ hợp tác giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước, cũng như giữa các cơ quan thực thi pháp luật Trung Quốc và Bộ Công an Việt Nam. Tại các buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm đã chúc mừng thành công Đại hội 19 và kỳ họp thứ nhất Nhân đại và Chính hiệp toàn quốc khóa 13 và những thành tựu to lớn mà Đảng, Chính phủ và

nhất là các báo cáo về kinh tế xã hội tài chính